Ngày 22 tháng 1, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến thăm, động viên và tặng quà Tết những thương binh.
Đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh huyện Lạng Giang và người nghèo huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền.
Chúc Tết và thăm hỏi các đồng chí thương bệnh binh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ khẳng định.
Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công lao của các thương bệnh binh và thường xuyên quan tâm có nhiều chính sách đối với người có công.
Phó Thủ tướng mong muốn các thương bệnh binh có sức khỏe ổn định, là chỗ dựa tinh thần cho gia đình, người thân, là tấm gương cho thế hệ trẻ.
Tại buổi gặp gỡ, Phó Thủ tướng cùng lãnh đạo tỉnh Bắc Giang và lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trao tặng 50 triệu đồng cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Lạng Giang.
Trao tặng quà Tết đến từng thương bệnh binh, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Cũng nhân dịp Tết Nguyên đán, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đã trao tặng quà Tết cho 100 hộ nghèo nạn nhân chất độc da cam của một số xã trên địa bàn huyện Lục Nam, mỗi suất bao gồm 1 triệu đồng và một phần quà.